Không Việt Nam nói riêng. Tháng 2 năm 2019, Việt Nam chính thức nhận chứng chỉ năng lực giám sát an toàn hàng không Cat 1.
Sự kiện quan trọng này mở ra cơ hội triển khai đường bay thẳng giữa hai nước.
Đồng thời tạo điều kiện cho hợp tác liên danh với các hãng hàng không Hoa Kỳ cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Và để hiện thực hóa đường bay thẳng tới Hoa Kỳ, những cơ hội và thách thức nào đặt ra?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi.
Trong nhiều năm qua, Mỹ liên tục là một trong những đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Với kim ngạch thương mại hai chiều đã tăng hơn 130 lần kể từ năm 1994 đến nay.
Trong chuyến thăm Việt Nam dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Lãnh đạo hai nước đã chứng kiến lễ ký kết các hợp đồng thương mại lên tới 21 tỷ đô la.
Mỹ cũng là thị trường hàng không rất giàu tiềm năng với tỷ lệ tăng trưởng bình quân 8% một năm.
Năm 2020, với nhiều lợi thế trong sự phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam làm chủ tịch ASEAN và vấn đề giao thông vận tải luôn giữ vai trò quan trọng.
Hội nghị giao thông vận tải 10 nước ASEAN cùng với các đối tác bên ngoài được tổ chức thành công.
Rất nhiều hoạt động đã được vạch ra, trong đó có việc kết nối thị trường đầy tiềm năng Mỹ qua đường hàng không. Chúng ta thấy rằng là hiện nay trong 10 nước ASEAN tại thời điểm này thì chỉ có Việt Nam duy nhất là được Cục Hàng không Hoa Kỳ.

Từ Việt Nam đến Hoa Kỳ. Việc được nhận chứng chỉ năng lực giám sát an toàn hàng không là điều kiện cần để hàng không Việt Nam chuẩn bị những điều kiện tiếp theo cho đường bay thẳng đến Mỹ. Đây là một trong những cái yêu cầu về phép kỹ thuật để cho làm cơ sở ban đầu cho Cục Hàng không Liên bang Hoa Kỳ có cơ sở để có thể đánh giá hãng hàng không Việt Nam có mong muốn, có nguyện vọng, có.
Nhìn lại thị trường hàng không Việt Nam trong khoảng 10 năm qua luôn tăng trưởng ấn tượng và dự báo sẽ tiếp tục tăng trưởng ở mức hai con số.
Sẽ là cơ hội để Việt Nam đầu tư cho lĩnh vực này.
Đặc biệt, theo tính toán của các nhà chuyên môn, hiện lượng khách Mỹ sang Việt Nam mỗi năm khoảng 700.000 lượt.
Trong khi lượng khách Việt Nam sang Mỹ cũng ở mức 100.000 lượt và dự kiến con số này sẽ tiếp tục tăng.
Ta thấy rằng là tính từ năm 2008 đến nay, sau 10 năm, thị trường của chúng ta đã tăng gấp 5 lần.
Chúng ta cũng thấy là thị trường không Việt Nam phát triển đã tạo cơ hội rất nhiều cho người dân đi lại với cái giá hợp lý.
Theo cái dư địa và theo cái dự báo của chúng tôi, với dân số gần 100 triệu người.
Với nền kinh tế phát triển ổn định với tốc độ tăng trưởng từ 6 đến 7%.
Thì thị trường hàng không Việt Nam sẽ tiếp tục tăng trưởng ở xấp xỉ hai con số trong từ ít nhất là 5 năm và tôi nghĩ là khoảng 10 năm tới.
Sự phát triển của thị trường hàng không được thể hiện bằng sự tham gia.
Của các hãng hàng không mới làm phong phú thị trường và mang đến cho người dân nhiều sự lựa chọn.
Ngay khi mà chúng tôi đặt mua tàu bay, chúng tôi đã đặt vấn đề là mở đường bay đi Mỹ.
Một là Việt Nam chưa có một cái đường bay nào bay thẳng đi Mỹ.
Và chúng tôi muốn tiên phong trong cái việc mà mở đường bay thẳng từ Hà Nội hoặc Sài Gòn đến các bang của Mỹ, cụ thể là bang.
Kali. Cái gia tăng mạnh mẽ của các hãng không nó tạo áp lực để buộc phải phá bỏ cái điểm nhấn đấy.
Mà phá bỏ chắc chắn là phải nó nhanh hơn. Và như thế thì nó tạo cơ hội cho cơ hội đầu tư, huy động thêm đầu tư, đầu tư tăng trưởng thêm.
Ngành hàng không phát triển thêm thì thu hút thêm du lịch, kéo theo rất nhiều những cái ngành khác cùng phát triển.
Và như thế đó mới là cái dynamic, cái năng động của nền kinh tế.
Và nó thúc đẩy cái tăng trưởng phát triển kinh tế.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines đã lên kế hoạch bay Mỹ từ năm 2008.
Hãng đã mở văn phòng ở San Francisco từ năm 2001.
Với gần 2 triệu Việt kiều, Mỹ là thị trường khổng lồ mang tính chiến lược.
Và hãng coi đây là nhiệm vụ chính trị tạo cầu nối giao thương của hãng hàng không quốc gia.
Trong chiến lược phát triển của mình, Vietnam Airlines xác định là hãng hàng không 4 năm sao và bay xuyên lục địa.
Hiện Vietnam Airlines đã có đường bay.
Anh, Pháp, Đức, chỉ còn thiếu đường bay tới Mỹ.
2 năm vừa rồi mà đặc biệt là từ ngày mà Cục Hàng không Liên bang Mỹ cấp cái chứng chỉ Cat 1 ấy, cho Việt Nam.
Thì chúng tôi cũng đang ráo riết triển khai những cái thủ tục pháp lý rồi là an ninh.
Và cũng đã có những cái phản hồi từ cái bộ phận an ninh của Cục Hàng không Liên bang Hoa Kỳ.
Rồi các cái chuẩn bị của luật sư.
Thế còn các vấn đề về khai thác ấy.
Thì thực ra máy bay hiện nay là hoàn toàn có thể bay tới Mỹ.
Có thể bị giảm cái số ghế khai thác vào cái mùa đông.
Thế nhưng mà cái vấn đề cốt lõi nhất ấy vẫn là các cái điểm về chuẩn bị cái thị trường.
Và các điều kiện về an toàn, an ninh, pháp lý cuối cùng.
Trong khu vực Đông Nam Á, các nước như Thái Lan, Malaysia, Philippines, Singapore, Indonesia đều hướng tới.
Hiện chỉ còn Singapore Airlines và Philippines duy trì được.
Và hầu hết thì lại dừng lại.
Chọn hướng bay nối chuyến qua các điểm trung chuyển.
Vì hai lý do chưa có máy bay về kỹ thuật có thể bay không dừng mà vẫn hiệu quả.
Tức là không bị hạn chế về số ghế và vận tải hàng hóa.
Đối với Vietnam Airlines còn nhiều vấn đề cần phải chuẩn bị thêm.
Cái vấn đề lớn ấy là cái vấn đề về có những cái hợp tác với phía Mỹ, các hãng hàng không Mỹ.
Đấy, rồi là giải quyết những vấn đề.
Rồi là về an ninh.
Rồi là các cái vấn đề về triển khai thương mại điện tử thì nó cần thêm cái thời gian.
Một số những yêu cầu rất là nghiêm ngặt của chính phủ Mỹ.
Ví dụ ngay cả cái website của mình mà tham gia vào cái thị trường đó thì cũng phải có những cái điều chỉnh.
Nó cũng có một cái thời gian nữa.
Tại buổi tọa đàm Hàng không Việt Nam cơ hội và thách thức do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức.
Thì một trong những nội dung quan trọng được các đại biểu dành nhiều thời gian thảo luận là cơ hội nào để các hãng hàng không Việt Nam bay thẳng đến Mỹ.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh việc đáp ứng được các yếu tố pháp lý, năng lực, an ninh.
Thì thị trường cũng là yếu tố mang tính quyết định bởi thị trường hàng không Mỹ hiện nay đang được đánh giá là cạnh tranh khốc liệt.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam nhận định, để bay đến thị trường Mỹ, vấn đề quan trọng nhất chính là pháp lý.
Theo hiệp định giữa hai quốc gia, Mỹ và Việt Nam có quyền mở đường bay đến Mỹ.
Và từ Mỹ đến Việt Nam với tần suất 7 chuyến một tuần.
Thứ hai, về năng lực quản lý hàng không, muốn bay đến Mỹ, các quốc gia đều phải được Cục Hàng không Liên bang Mỹ đánh giá.
Việc đạt tiêu chuẩn Cat 1 năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1 là điều kiện tiên quyết để bay đến Mỹ.
Thách thức thứ ba là an ninh hàng không. Dù nhận chứng chỉ Cat One, nhưng hàng năm cơ quan quản lý an ninh hàng không Mỹ vẫn cử các đoàn chuyên gia sang đánh giá tiêu chuẩn này, dù Việt Nam mới có đường bay nối đến Mỹ.
thách thức thứ ba là an ninh hàng không dù nhận chứng chỉ cat i nhưng hàng năm cơ quan quản lý an ninh hàng không dù việt nam mới có đường bay nối đến mỹ
thách thức thứ ba là an ninh hàng không dù nhận chứng chỉ cat i nhưng hàng năm cơ quan quản lý an ninh hàng không dù việt nam mới có đường bay nối đến mỹ
Của chúng tôi ấy, với cái đường bay đến Mỹ, nếu chúng ta bay thẳng từ Việt Nam.

Vấn đề thị trường cũng đang là một thách thức với các hãng hàng không Việt.
Đánh giá cơ hội và thách thức khi một hãng hàng không muốn bay thẳng tới Mỹ.
Giáo sư Nawan Taneja, chuyên gia hàng không quốc tế cho rằng.
Cần nhìn nhận việc đã từng có hãng hàng không có chuyến bay thẳng tới Mỹ nhưng họ lại dừng và tại sao?
Hơn ai hết, hãng hàng không cần phải tự đánh giá nguồn lực của mình.
Nếu sử dụng mạng lưới bay truyền thống thì không có ý nghĩa.
Cần phải lập kế hoạch mới về cơ chế tính giá.
Nếu chỉ phục vụ khách thăm hay giải trí thì không hiệu quả.
Những người không muốn tốn thời gian transit là những doanh nhân sẵn sàng chấp nhận trả giá cao.
Song đi kèm với đó là dịch vụ thuận tiện với tần suất ít nhất 3 chuyến một tuần.
Ông Nawan Taneja cho rằng, ví dụ như Vietnam Airlines muốn bay thẳng tới Mỹ nhưng lại chưa có thương hiệu ở Mỹ.
Như vậy phải xây dựng mạng lưới để kết nối đối tác ở Mỹ.
Do đó phải nghĩ tới chuyện xây dựng mạng lưới kết nối với ai, đối tác nào ở Mỹ.
Chặng nào nối Việt Nam tới Mỹ.
Có ý kiến cho rằng thị trường hàng không Mỹ đang cạnh tranh khốc liệt, dày đặc.
Các hãng hàng không của Việt Nam là người đi sau thì phải có cái gì đó khác biệt mới cạnh tranh được.
Phải tính toán kỹ làm sao tiện cho người tiêu dùng và doanh nghiệp cũng phải có lợi.
Rõ ràng Mbappé có là.
Thì mà một cái cạnh tranh nó khắc nghiệt, nó dày đặc như thế.
Mà mình lại là người đi sau.
Ràng mình phải có cái gì nó khác biệt. Việc.
Ngành hàng không của Việt Nam đã được đánh giá rất tích cực, phát triển nhanh.
Bảo đảm an toàn, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và nhu cầu phát triển của nền kinh tế.
Đây là tiền đề quan trọng để các hãng hàng không tập trung phát triển đội tàu bay.
Và các tiêu chuẩn đủ điều kiện mở đường bay tới Mỹ.
Chúng tôi bay chủ yếu là khai thác tàu bay A320, 321.

Bay là trong vòng bán kính là 5 đến 6 tiếng. Vietjet chúng tôi hiện nay cũng đang nghiên cứu.
Phương pháp khác nhau, cách thức khác nhau để làm sao.
Vấn đề được quan tâm nhất hiện nay là mở đường bay thẳng đến Mỹ.
Hãng hàng không nào sẽ tiên phong cất cánh?
Theo Tổng giám đốc Vietnam Airlines Dương Chí Thành.
Vietnam Airlines đã ấp ủ đường bay thẳng đến Mỹ cách đây 10 năm.
Và bài toán đau đầu nhất đối với Vietnam Airlines.
Khi tính toán mở đường bay đến Mỹ là làm sao cạnh tranh được về giá.
đến thời điểm này khách hàng cũng rất khác khách non thực trình cũng rất khác
Nhưng mà mỗi năm thì một khác. Đến thời điểm này thì khách hàng cũng rất khác, technology cũng rất khác. Hiệu quả một cách bền vững và hợp lý của đường bay thì vẫn là một câu chuyện.
Việc Vietnam Airlines có thể phát triển thương hiệu hiệu quả như thế nào tại thị trường Mỹ?
Thực hiện những chiến lược gì để có thể hòa vốn với tốc độ nhanh chóng?
Ngoài ra cần phát triển hình ảnh marketing, nhận diện thương hiệu cho hãng qua mạng xã hội.
Trên thực tế, để làm những việc này cần phải được chính phủ hai bên cho phép kết nối hỗ trợ, hợp tác liên danh.
Vấn đề về năng lực, hiện Vietnam Airlines hoàn toàn có thể thực hiện chuyến bay thẳng.
Theo kinh nghiệm của tôi, với máy bay thân rộng hiện nay, hoàn toàn có thể bay thẳng trong điều kiện chỉ bay một chiều.
Thời tiết thuận lợi, phi công có kinh nghiệm.
Tôi đưa ra tư vấn không phải chỉ cho Vietnam Airlines mà còn các hãng hàng không khác.
Đừng nghĩ tới chuyện bay một điểm dừng vì luôn có những cạnh tranh rất lớn.
Chúng ta cần phải xử lý bằng cách phân tích dữ liệu phi truyền thống về cơ chế tính giá, tập trung đối tượng phục vụ là thương gia.
Thực tế cho thấy hiện nay chưa có loại máy bay nào bay thẳng mà chở được đủ khách và hàng.
Do đó nếu có phương án bay dừng một điểm thì chi phí, thời gian bay tăng lên rất nhiều và tính cạnh tranh của sản phẩm chưa đủ cao.
Đã có rất nhiều hãng hàng không mở đường bay đến Mỹ và dừng lại do chi phí cao hơn doanh thu.
Nhưng với sứ mệnh của hãng hàng không quốc gia, Vietnam Airlines sẽ có nhiều đổi mới để hiện thực hóa chuyến bay thẳng tới Mỹ. Chúng tôi sẽ có những cái quyết tâm để có những cái bổ sung để mong sao là sớm trở thành hiện thực. Ngành hàng không Việt Nam là một trong